Chính phủ vừa có chỉ đạo Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền trang thiết bị từ nguồn dự trữ quốc gia.
Cho Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Để trang bị cho các bộ ngành địa phương sẵn sàng ứng phó với các tình huống sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Cụ thể, xuồng cấp xuồng cao tốc các loại 78 bộ và thiết bị chữa cháy đồng bộ.
Máy bơm nước chữa cháy 103 bộ, máy phát điện loại 30 kVA 46 bộ.
Máy khoan cắt bê tông, thiết bị khoan cắt là 35 bộ.
Bộ Tài chính chịu trách nhiệm về thông tin và số liệu báo cáo.
Việc xuất cấp quản lý và sử dụng số trang thiết bị nêu trên thực hiện theo quy định hiện hành.